Chào mừng quý vị thính giả đã quay trở lại với podcast của báo Sức khỏe và Đời sống.
Mình là Thùy Dung đây.
Lại một tuần bận rộn trôi qua rồi, tự dưng thấy mình bị cuốn vào công việc mà bỏ bê bản thân quá.
Mọi người có thế không?
Dạo gần đây mình hay thấy trên mạng xã hội mọi người nói nhiều đến chữa lành.
Đi du lịch để chữa lành, nghe nhạc chữa lành.
Tuy nhiên, những điều đó chỉ giúp chúng ta chữa lành về mặt tâm hồn thôi.
Còn cơ thể của chúng ta, thứ đang hoạt động mỗi ngày cũng rất mệt mỏi và cần được chữa lành không kém cạnh.
Thế nên trong số podcast này, mình muốn chia sẻ đến mọi người một số bí quyết sử dụng thực phẩm để chữa lành cơ thể nhé.
Có lẽ khi nhắc đến các chế độ ăn uống lành mạnh.
Chúng ta liền nghĩ ngay đến một danh sách những món không thể ăn như tinh bột.
Không nên ăn loại quả này, không nên ăn loại rau kia.
Tuy nhiên, trên thực tế, chúng ta chỉ cần tập trung vào những thực phẩm chúng ta có thể ăn và nên ăn.
Việc não bộ nhận được những thông tin.
Tích cực như vậy sẽ giúp cơ thể trao đổi chất và chuyển hóa dễ dàng hơn.
Và cũng giúp chúng ta kiểm soát được cân nặng của mình.
Bên cạnh đó, chúng ta thường nhắc đến cụm từ eat clean.
Đối với mỗi người, quan điểm về Eat Clean có thể khác nhau.
Tuy nhiên về cơ bản, có thể hiểu Eat Clean là ăn các thực phẩm gần với dạng nguyên bản nhất.
Nguyên bản ở đây được hiểu là trạng thái tự nhiên của thực phẩm sau khi chế biến vẫn giữ được đúng hương vị của chúng.
Việc chế biến thực phẩm ở trạng thái nguyên bản.
Sẽ giúp chúng giữ được tối đa các chất dinh dưỡng mà những thực phẩm đóng hộp không làm được.
Và đặc biệt, hãy hạn chế tối đa các thực phẩm đóng hộp và chế biến sẵn.
Chúng có thể cung cấp cho chúng ta chính xác lượng calo trong mỗi sản phẩm.
Nhưng cũng đồng thời làm mất đi phần lớn dinh dưỡng mà những thực phẩm tươi có thể cung cấp cho cơ thể.
Chưa kể đến các hương liệu nhân tạo có trong thực phẩm đóng hộp.
Chất độc này sẽ dần làm mất vị giác của lưỡi và chúng ta không còn cảm nhận được vị ngọt tự nhiên của thực phẩm tươi nữa.
Khi lựa chọn những thực phẩm tươi nguyên bản, chúng ta không cần để ý quá nhiều đến lượng calo.
Vì những thực phẩm tươi sống này thường có hàm lượng calo rất thấp và giá trị dinh dưỡng cao, giúp chúng ta no lâu hơn.
Bên cạnh đó cũng cần có một số lưu ý như sau.
Thứ nhất là ổn định lượng đường trong máu, cắt bỏ tinh bột nhanh và đường tinh luyện.
Và lựa chọn những thực phẩm nguyên bản như rau củ tươi và thực phẩm chứa đạm.
Thứ hai là tăng chất béo omega 3, cố gắng ăn 1 đến 2 bữa cá nhiều omega 3.
Tuần như cá hồi, cá ngừ, cá mòi.
Thứ ba là giảm chất béo omega 6, thay thế dầu hướng dương, dầu thực vật bằng dầu ô liu hoặc dầu dừa trong nấu nướng.
Và hạn chế những thực phẩm đóng hộp.
Thứ tư là ăn những thực phẩm giàu chất chống oxy hóa như nho, việt quất, mâm xôi, dâu tây, trà xanh.
Hay những loại hoa quả tươi nhiều màu sắc.
Thứ năm là giảm caffeine. Dù caffeine sẽ giúp chúng ta tỉnh táo.
Nhưng ngược lại, những thực phẩm có chứa caffeine sẽ làm chúng ta mệt.
Mỏi hơn vì nó như một chất gây nghiện, nếu sử dụng lâu dài thì chúng ta sẽ bị phụ thuộc vào nó.
Thứ sáu là nạp thêm vitamin B, ăn nhiều rau xanh, hạt, trứng là cách đơn giản nhất để nạp được lượng vitamin B cần thiết.
Thứ bảy là ăn nhiều chất xơ. Vi khuẩn đường ruột, vi khuẩn tốt sẽ quyết định nhiều đến cảm xúc của chúng ta.
Và cách tốt nhất là giảm tối đa những thực phẩm đóng hộp và thay bằng những thực phẩm giàu chất xơ.
Những nguyên tắc cơ bản của Eat.
Nguyên tắc thứ nhất là.
Chọn những thực phẩm ở dạng nguyên bản.
Trong bất kỳ hoàn cảnh nào, hãy cố gắng chọn những thực phẩm địa phương như thịt, sữa, rau củ quả.
Tránh xa những thực phẩm phải nhập khẩu với thời hạn sử dụng dài và cả một danh sách thành phần nguyên liệu.
Nguyên tắc thứ hai là đọc kỹ nhãn mác sản phẩm.
Nguyên tắc thứ ba là một bữa ăn cần có đủ đạm, tinh bột và chất béo.
Nguyên tắc thứ tư là mua sản phẩm hữu cơ bất cứ khi nào có thể.
Và nguyên tắc thứ năm vô cùng quan trọng, hãy yêu quý bản thân bằng cách ăn 5 đến 6 bữa mỗi ngày và uống đủ nước.
Việc ăn 3 bữa chính và 2 bữa phụ giúp sự trao đổi chất diễn ra liên tục.
Chúng ta sẽ cảm thấy dồi dào năng lượng hơn và no lâu hơn và đốt được nhiều mỡ hơn.
Một điều đặc biệt cần lưu ý đó là chăm sóc giấc ngủ của chúng ta.
Giấc ngủ là chìa khóa giúp giảm cân và giữ gìn cơ thể khỏe mạnh.
Khi chúng ta ngủ, cơ thể sẽ sản sinh hormone tăng trưởng, giúp kích thích hoạt động trao đổi chất.
Khi chúng ta ngủ đủ, chúng ta sẽ có năng lượng để hoạt động và làm việc.
Ngược lại, khi mệt mỏi, chúng ta sẽ tìm đến các trợ thủ như caffeine, thực phẩm chứa đường để cung cấp năng lượng tức thì.
Nhưng sẽ rất hại đến sức khỏe và cân nặng.
Có thể nói, Eat Clean là một hành trình kéo dài cả cuộc đời để giúp chúng ta có một cơ thể khỏe mạnh và tràn đầy năng lượng.
Làm chậm quá trình lão hóa và ngăn ngừa bệnh tật.
Ở những số podcast sau, mình sẽ giúp mọi người kết hợp các loại thực phẩm để phát huy tối đa các chất dinh dưỡng cho cơ thể.
Eat Clean cũng giống như chúng ta đang chữa lành cơ thể và đó chính là chìa khóa để có một cuộc sống thoải mái và dễ chịu nhất.
Vì vậy, đừng bỏ lỡ những số tiếp theo nha.
Còn bây giờ, hãy tập ngủ sớm thôi nào.